Thưa quý vị, để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, từ 0 giờ ngày hôm nay 13 tháng 7.
Thành phố Hà Nội dừng hoạt động nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ, chỉ cho phép bán hàng mang về.
Các cửa hàng cắt tóc gội đầu, cùng với đó là thực hiện dừng triệt để hoạt động vui chơi.
Tập thể dục, tụ tập đông người tại công viên, vườn hoa, các địa điểm công cộng.
Và trong buổi sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng thành phố đã triển khai lực lượng.
Tăng cường công tác phòng chống dịch tại các khu vực công cộng, ghi nhận của phóng viên ANTV.
Hồ Hoàn Kiếm sáng ngày 13 tháng 7. Không còn hình ảnh người dân đông đúc tập thể dục.
Tại các vườn hoa ven hồ mà chỉ còn lác đác một số ít người như thế này.
Tại các vỉa hè, lực lượng chức năng đã bố trí người trực sẵn để nhắc nhở người dân không tập thể dục.
Dây phản quang cũng được lực lượng chức năng căng lên từ đêm qua để tránh người dân tụ tập đông người.
Còn đây là hình ảnh tại công viên Hòa Bình, quận Bắc Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Mặc dù công viên đã đóng cửa theo công điện của thành phố, nhưng vẫn có một số người tập thể dục ở bên ngoài.
Cá biệt vẫn có cá nhân không đeo khẩu trang. Sáng nay tranh thủ chạy ra đi chợ thì đi một vòng luôn ở đây.
Tôi đi bình thường là cứ mỗi ngày là đi khoảng độ một.
Một tiếng đồng hồ.
Thế đến đây thì mỏi chân quá, tôi đỡ, tôi nghỉ cái.
Lần sau sẽ rút kinh nghiệm sẽ không đi vào chỗ này nữa.
Theo ghi nhận thực tế, các hàng quán đều chấp hành theo đúng quy định của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Về dừng hoạt động ăn uống tại chỗ, chỉ được phép bán mang về.
Đồng thời để nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh trong cộng đồng.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Tổ chức tuần tra kiểm soát tại các khu vực công cộng.
Tổ chức tuyên truyền đến các cửa hàng chấp hành theo quy định của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng, qua loa, qua các dán những tờ rơi mang tính chất để tuyên truyền nhắc nhở.
Để người dân hiểu biết thêm và chấp hành nghiêm túc hơn.
Ngoài các khung giờ mà đã được phân công thì công an phường cũng thường xuyên tuần tra nhắc nhở.
Để xử lý các hành vi vi phạm.
Nếu có trường hợp đột xuất xảy ra thì kịp thời ứng phó và xử lý theo đúng quy định trong công tác phòng chống dịch.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, hành vi không thực hiện biện pháp.
Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động nơi công cộng.
Để phòng chống dịch bệnh covid mười chín thì bị phạt tiền tối đa lên đến 20 triệu đồng đối với cá nhân.
Mươi triệu đồng đối với tổ chức. Nếu hành vi ở mức nghiêm trọng thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.